chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Thế nhưng mà địa hình lại hiểm trở. Hiện đối tượng gây án và vật chứng đã được đưa về Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy để tiếp tục phối hợp cùng các đơn vị địa phương điều tra mở rộng vụ án. Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy tại Đà Nẵng và Bến Tre sẽ có trong cụm tin vắn. Tại tuyến đường Tôn Thất Đạm thuộc địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, tổ 3 của lực lượng 911 dừng và kiểm tra hai nam thanh niên điều khiển xe máy biển kiểm soát 43X6 6406. Phát hiện đối tượng Lê Văn Huy, 18 tuổi, trú phường Thanh Gián, quận Thanh Khê, có cất giấu ma túy dạng cỏ Mỹ.
ngay sau đó lực lượng chín trăm mười một tiếp tục phát hiện một đôi nam nữ điều khiển xe sh bốn mươi ba d một ba mươi bốn nghìn bảy trăm sáu mươi chín
Có biểu hiện nghi vấn liền dừng xe kiểm tra.
Qua đó, xác định nam thanh niên là Nguyễn Hà Đăng Phong, 31 tuổi.
Và vợ là Hoàng Kiều Trang, 28 tuổi, cùng chú phường Phước Ninh, quận Hải Châu.
Kiểm tra trong ví của nam thanh niên phát hiện một gói ma túy tổng hợp dạng hàng đá.
Khi bị lực lượng 911 mời về trụ sở công an làm việc.
Rất nhiều thanh niên tụ tập la hét, có biểu hiện gây rối, tạo áp lực cho lực lượng chức năng tại chốt công tác.
Tuy nhiên, lực lượng của công an thành phố đã kịp thời hỗ trợ, khẩn trương ổn định tình hình tại khu vực nói trên.
Tại tỉnh Bến Tre, khoảng 23 h ngày 16 tháng 2, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông.
Công an Bến Tre đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 60 đoạn qua xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Phát hiện một thanh niên điều khiển mô tô chạy ngược chiều có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Thanh niên này tên Nguyễn Tuấn Vinh, sinh năm 1997, thường trú tại phường 4, thành phố Bến Tre.
Kiểm tra trên người Vinh, lực lượng chức năng phát hiện hai gói ma túy đá.
Trong đó có một gói bên trong chứa 7 gói nhỏ.
Bước đầu Vinh khai nhận số ma túy trên mua về để sử dụng.
Tổ tuần tra kiểm soát đã lập biên bản sự việc, bàn giao đối tượng và tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Bến Tre tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã khiến cho hai người tử vong xảy ra trên đường vành đai 2 vào tối ngày 16 tháng 2.
Và tối qua, Công an thành phố Hà Nội cho biết đối tượng gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
đã tới cơ quan công an trình diện và thừa nhận hành vi của mình.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện ngay trong đêm.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 11 h 30 phút tối ngày 16 tháng 2.
Tại đường vành đai 2 trên cao hướng về đường Láng đoạn giao với đường Cầu Giấy.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường khẩn trương điều tra nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Đồng thời thông báo lên các phương tiện thông tin đại chúng để truy tìm người và chiếc xe gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Đến 19 h ngày 17 tháng 2, đối tượng đã tới cơ quan công an trình diện và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Đình Tùng sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Yết Kiêu.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội khai nhận.
Vào khoảng 11 h 30 phút tối ngày 16 tháng 2, sau khi đi đá bóng và liên hoan về.
Tùng điều khiển chiếc xe ô tô Range Rover đã đâm vào chiếc xe máy. Do hoảng loạn nên ngay sau.
Khi xảy ra vụ tai nạn, Tùng đã điều khiển xe ô tô này rời khỏi hiện trường.
Còn hai nạn nhân sau vụ va chạm đã bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện.
Ngay sau gần một ngày xảy ra vụ việc, Tùng đã đến cơ quan công an trình diện.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chưa lâu sau khi một gia đình ở tỉnh Thanh Hóa bị phạt 5,5 triệu đồng.
Và bị tước giấy phép lái xe có thời hạn vì trải thảm ngồi ăn uống trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thì mới đây liên tiếp hai nhóm thanh niên đã lặp lại đúng hành vi này.
Hình ảnh được cộng đồng mạng chia sẻ rất nhanh chóng 2 ngày qua cho thấy.
Hai nhóm đối tượng dừng xe ngồi ăn uống trên làn rừng khẩn cấp của đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
vụ việc thứ nhất xảy ra vào tối ngày mười năm tháng hai tại km hai trăm ba mươi ba bốn trăm linh
400, nhóm thanh niên gồm 4 người dừng xe ô tô biển kiểm soát 88A 07914 tại làn rừng khẩn cấp.
Trải bạt trước đầu xe và cùng nhau ăn uống.
Cùng ngày, một đoạn clip khác được quay bằng điện thoại từ người ngồi trong xe khách chạy qua.
Cho thấy 5 người ngồi ăn bên cạnh xe ô tô con màu trắng ở trong phạm vi khu vực phân cách.
Chiều đường bằng vạch sơn kẻ chéo, cấm chạy xe và dừng đỗ ở đây.
Đại tá Phạm Văn Hòa, Phó trưởng phòng, đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, đơn vị đã nắm được thông tin về việc nhóm thanh niên ngồi ăn.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai và sẽ có các biện pháp xử lý phù hợp đúng quy định.
Tiếp tục thông tin về vụ án nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên, 21 tuổi.
Trú ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên bị sát hại.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Tiến hành khai quật khám nghiệm lại thi thể của nạn nhân. Và việc khai quật khám nghiệm lại thi thể nữ sinh xấu số.
Được tiến hành tại nghĩa trang nhân dân xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Việc khai quật khám nghiệm lại tử thi nạn nhân là do còn nhiều mâu thuẫn trong lời khai của các đối tượng.
Đã bị bắt và tạm giữ.
Đồng thời cơ quan điều tra muốn thu thập thêm các chứng cứ, củng cố hồ sơ có liên quan đến vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này.
Việc triển khai công tác khám nghiệm lại thi thể nạn nhân được cơ quan công an tiến hành rất nghiêm ngặt.
Chỉ có người nhà của nạn nhân được phép tiếp cận hiện trường.
Những ngày gần đây, thông tin dư luận cho rằng nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên bị sát hại khi đang mang thai khoảng 4 tuần.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vẫn chưa khẳng định về điều này.
Những diễn biến mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo. Có liên quan đến vụ việc Việt kiều bị tạt axit cắt gân khi về quê ăn Tết, Thủ tướng.
những diễn biến mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo
Xuất camera an ninh ở khu vực để nhận diện thủ phạm, đồng thời đang chờ kết quả giám định loại chất lỏng màu trắng nghi là axit thu thập tại nơi xảy ra vụ việc để tập trung làm sáng tỏ vụ án. Chương trình được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác. Trong 24 giờ qua, tại nhiều địa phương thuộc các tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra tình trạng dông lốc kèm với mưa đá.
Những hạt mưa đá có kích thước từ 1 đến 2 cm và rơi với cường độ dày đã khiến cho nhiều diện tích hoa màu, cây cối của bà con nhân dân bị thiệt hại.
Vào 17 h ngày hôm qua, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa đá kèm theo dông lốc lớn.
Những hạt mưa đá to bằng hạt ngô kèm theo gió mạnh đã khiến phương tiện lưu thông gặp nhiều khó khăn.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày tại huyện Sapa, mưa đá cũng xuất hiện và diễn ra trong khoảng 15 phút, gây nhiều thiệt hại về hoa màu.
Một số nhà dân đã bị tốc mái, hư hỏng nặng do mưa đá tại huyện Bát Sát.
Trong khi đó, tại tỉnh Điện Biên, mưa đá cũng xuất hiện kéo dài gần 15 phút tại trung tâm huyện Mường Nhé. Lúc đầu hạt bé, về sau mưa hạt to dần.
Cùng trong chiều ngày, trên địa bàn một số xã vùng cao của huyện Tam Đường và khu vực thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Cũng ghi nhận xảy ra mưa đá trên diện rộng, gây thiệt hại về cây cối, hoa màu và tài sản của nhân dân.
Mưa đá có kích thước từ 1 cm đến 2 cm và rơi với cường độ dày đã khiến cho nhiều diện tích hoa màu, cây cối bị thiệt hại.
Ngoài ra mưa đá còn kèm theo rông lốc mạnh khiến cây cối, biển quảng cáo tại thành phố Lai Châu bị đổ gãy, nhiều nhà dân bị tốc và vỡ mái.
Đây là trận mưa đá lớn nhất trong vòng 2 năm trở lại đây tại địa phương.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú.
Thọ đã quyết định dừng đánh phết tại lễ hội phết xã Hiền Quan, huyện Tam Nông.
Mặc dù đánh phết là phần hội được trông đợi nhất của lễ hội, thế nhưng cũng là nội dung bị phản ứng nhiều nhất.
Bởi tình trạng người tham gia lễ hội cướp phết rất hỗn loạn, bất kể quy định của ban tổ chức.
Hội Phết Hiền Quan được tổ chức thường niên vào ngày 12, 13 tháng Giêng hàng năm, trong đó chính hội là ngày 13.
Nhiều năm trở lại đây, lễ hội liên tục là tâm điểm bị dư luận chỉ trích vì những hình ảnh bạo lực, mất an ninh trật tự do người dự hội tranh cướp quả phết, vật được quan niệm là mang lại may mắn cho người chạm được vào.
Để tránh tình trạng này, bắt đầu từ hội phết năm nay, ban tổ chức không để người dự hội tham gia tranh cướp mà sẽ chia đội.
Chỉ người được ban tổ chức sắp xếp trong hai đội cướp phết mới được tham gia tranh phết.
Khu vực tổ chức được khoanh vùng, lập hàng rào an ninh ngăn người dự hội tự ý cướp phết. Tuy nhiên, chiều ngày 12 tháng Giêng, dù chưa.
Diễn ra chính hội, những người dự hội đã phá vỡ hàng rào bảo vệ, tràn vào cướp phết, gây ra tình trạng hỗn loạn tại lễ hội.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân huyện Tam Nông yêu cầu dừng hoạt động đánh phết vào chiều ngày 17 tháng 2 và các hoạt động đánh phết trong những năm tiếp theo.
Các hoạt động khác vẫn tổ chức bình thường theo kế hoạch đề ra.
Xin được nhắc lại, cướp phết là một phần đặc sắc của lễ hội phết Hiền Quan, thế nhưng đã bị mọi người hiểu sai và làm méo mó hình ảnh của lễ hội bằng việc tranh cướp, dẫm đạp lên nhau, gây nên cảnh hỗn loạn.
Và những hành vi như là chen lấn xô đẩy, nhét tiền lẻ vào tượng Phật, đánh bóng cửa chùa bằng tiền giấy hay là cướp lộc, cướp chỗ cúng là những hành vi phản cảm đã tồn tại nhiều năm qua ở các lễ hội.
Và chúng tôi sẽ còn trở lại vấn đề này trong chuyên mục Cùng dòng chảy báo chí ở phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, và bây giờ xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, bệnh sởi thì vẫn đang phức tạp với số ca mắc mới liên tục tăng.
Riêng tại tỉnh Quảng Ngãi, bệnh sởi cũng đang có những diễn biến phức tạp khi trong những ngày gần đây, ngành y tế liên tục phát hiện các ca mắc mới.
Đáng chú ý là các bệnh nhân nhập viện điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi đến từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Vì hiện công tác phòng chống bệnh sởi đang được tỉnh Quảng Ngãi chú trọng.
Bé Lê Hồ Bảo Trâm, 7 tháng tuổi, là một trong số hai bệnh nhân nhi được chẩn đoán mắc bệnh sởi vừa nhập viện điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi.
Theo mẹ của bé là chị Hồ Thị Ngọc Thu ở xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa, cả gia đình làm ăn tại thành phố Hồ Chí Minh, đến ngày 30 tháng Chạp mới trở về quê đón Tết.
Trước khi nhập viện, bé cũng có dấu hiệu sốt nhưng gia đình nhầm tưởng triệu chứng của bệnh sốt siêu vi thông thường.
trước khi nhập viện bé cũng có dấu hiệu sốt siêu vi thông thường
trước khi nhập viện bé cũng có dấu hiệu sốt siêu vi thông thường
Tiện phòng hộ cá nhân cơ bản để tránh lây lan cho người nhà, nhân viên y tế cũng như là những em bé khác. Bệnh này thì nó lây qua đường hô hấp và đặc biệt rất là dễ lây. Nghiêm trọng hơn là những cái em bé mà chưa được tiêm phòng, có thể là ở vùng sâu vùng xa không có điều kiện tiếp xúc, tiêm không kịp, hoặc là những em bé chưa được 9 tháng tuổi.
Ngoài ra, Bệnh viện Sản Nhi cũng đã chủ động kế hoạch dự phòng số lượng bệnh nhân sởi sẽ tăng.
Cụ thể, đã chuẩn bị đầy đủ về cơ sở vật chất, giường bệnh và nhân lực phục vụ bệnh nhân.
Riêng tại khu khám bệnh, bệnh viện đã có chỉ đạo sàng lọc kỹ những trường hợp có nghi ngờ mắc bệnh phải tiến hành cách ly, tránh lây lan cho những trẻ khác trong bệnh viện. Tại phòng khám nhi thì có rất nhiều bệnh. Những cái ca nào mà bọn tôi khám và nghĩ tới bệnh sởi, bọn tôi sẽ cho vào khoa nhiệt đới và cách ly tại khoa nhiệt đới, có một khu vực riêng để cách ly. Thống kê của khoa nhiệt đới Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi.
Trong thời điểm từ 30 Tết Kỷ Hợi đến nay, khoa đã tiếp nhận và điều trị 6 trường hợp trẻ mắc bệnh sởi và tất cả đều là bệnh ngoại lai, không có trường hợp tự phát tại Quảng Ngãi.
Công tác ngăn ngừa bệnh sởi vẫn đang được ngành y tế địa phương giám sát chặt chẽ, hạn chế bùng phát bệnh.
Thưa quý vị, như đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình, đi lễ chùa đầu năm là một nét văn hóa tâm linh của người Việt.
Thế nhưng hiện nay, không ít người lại không hiểu được ý nghĩa thực sự của việc đi lễ chùa là để cầu bình an mà lại mang mâm cao cỗ đầy đến để cầu tài lộc, cầu sung túc.
Nhiều người thậm chí còn cuồng tín mê muội đến mức là đem rải tiền ở khắp nơi trong chùa mà không hề tiếc tay.
Vâng, và lý giải những hành động này xuất phát từ đâu, từ bao giờ và có thực sự mang lại nguyện ước cho người đi lễ hay không?
Hãy cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay bàn luận về vấn đề này với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức, nguyên Phó Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển, Học viện Chính trị Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là nét văn hóa đặc trưng của người Việt từ bao đời nay.
Tuy nhiên gần đây tại rất nhiều đền chùa thì người dân đã cuồng tín đến mức giải tiền khắp nơi không tiếc tay.
Tại sao họ lại làm như vậy và hành động này có từ khi nào?
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay đã mời đến trường quay Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức, nguyên Phó Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Để cùng bàn luận về hành vi và quan niệm sai lầm này của một số người Việt.
Vâng, trước hết xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức đã đến trường quay của chúng tôi ngày hôm nay.
Chào MC Thu Hương và kính chào khán giả đài truyền hình ANTV.
Vâng, có thể nói là theo dõi những hình ảnh vừa rồi thì thấy là tiền ở trong các đền chùa có ở khắp mọi nơi đúng không ạ?
Vậy thì không biết suy nghĩ hay là cảm nhận của Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức như thế nào về những hình ảnh vừa rồi?
Về cái sự cảm nhận của tôi thì có thể nói rằng là nếu nói ngắn gọn một từ.
Ấy thì có thể nói rằng đây là những cái hình ảnh hết sức phản cảm.
Còn nói rộng ra, quay cụ thể hơn thì có thể nói rằng đây là những cái hình ảnh đáng suy tư.
Và cũng có thể nói rằng là đáng buồn trước cái hiện tượng này.
Suy tư là thế nào?
Là có thể nói rằng là chúng ta thấy tại sao người Việt Nam chúng ta hiện nay.
Ở cái thế kỷ 21 rồi, trong cái thời đại văn minh như thế này.
Mà chúng ta lại rải tiền như vậy ở những chốn thờ tự, đặc biệt là ở cửa Phật như thế.
Thì để nhằm mục đích gì?
Có lẽ là người ta muốn giải tiền ra để đút lót cho thần Phật.
Và thậm chí cái sự đút lót này nó cũng trớ trêu ở chỗ là đút lót tại sao lại như thế?
Đút lại toàn là tiền lẻ, tiền cái mệnh giá rất nhỏ mà đút lót khắp chỗ này chỗ kia.
Thì có lẽ đây cũng là một cái sự đút lót, nhưng mà nó vẫn lòi cái đuôi là tham lam.
Cái gọi là đánh lừa thần thánh thôi.
Muốn được lộc nhiều mà lại chỉ đút lót những cái đồng tiền lẻ như vậy thì nghĩa nó cũng.
Ở trong cơ chế thị trường thì nó không đúng.
Mà cái cơ chế xin cho nào đó trong cái tâm linh ấy nó cũng không đúng.
Cho nên nó là một cái chuyện rất bật cười.
Và cũng có thể nói rằng là cũng còn một cái phiền lòng nữa là.
Chúng ta giáo dục con người từ xưa đến nay trong một cái xã hội văn minh.
Thậm chí chúng ta giáo dục cả cái chuyện là vô thần khoa học.
Thế mà người dân thì lại có vẻ như là.
Rất là lạc hậu, giữ những cái tập tục mà hay là đẻ ra những cái tập tục mà nó rất là thô thiển.
Nó không thấy.
Không có một cái sự tự trọng đối với mình, tôn trọng đối với mình.
Hay không có sự tự tin với mình.
Rải tiền ra để đi xin cái này, xin cái kia, tức là không tự tin.
Cái thứ hai là thái độ đối với lại cái sử dụng đồng tiền như thế nào.
Thì tôi cho rằng là đồng tiền là công sức, là mồ hôi, là tài sản của đất nước, nhưng mà.
Lại sử dụng không hợp lý.
Thậm chí là coi thường đồng tiền.
Quan niệm mà giải tiền ở đền hay là chùa thì là.
Có một cái mục đích như thế nào theo ông?
Và cái hành vi này thì có từ khi nào?
Cái hành vi này nó xuất phát từ cái truyền thống rằng là người ta.
Những ngày đầu xuân năm mới.
Người ta đến chùa người ta dâng hiến.
Một chút tiền để gọi là tiền giọt dầu.
Tiền hương đăng ấy.
Để thờ Phật.
Cũng có thể là từ cái truyền thống là người ta đóng góp vào cái việc tiền công đức để xây dựng chùa chiền.
Thì cái hiện tượng rẻ tiền đấy nó là biến tướng của cái hiện tượng gọi là.
Tiền hương đăng và tiền công đức.
Và nó cũng biến tướng luôn cả cái mục đích.
Trước đây là dâng hiến để mà thờ Phật.
Để thể hiện cái tấm lòng thành của mình.
Còn bây giờ hình như nó chuyển sang cái chuyện đút lót.
Chuyển sang cái chuyện mua chuộc thần thánh.
Tưởng rằng đút lót được nhiều tiền cho thần thánh hay cho Phật ấy.
Thì sẽ được nhiều lộc hơn.
Người ta cũng biểu hiện một cái sự tham lam.
Từ đời sống thế tục nó vào trong đời sống tâm linh.
Tức là anh cứ đút lót, anh mặc cả, anh mua bán.
Anh đưa tiền thì anh sẽ được cái này, được cái kia.
Có nghĩa là trước đây có thể là một chút tiền giọt dầu thôi phải không ạ?
Nhưng mà hiện tại thì là.
Người dân đang lạm dụng quá nhiều đúng không ạ?
Vậy thì có thể nói là hành vi này đã có chút sai lầm rồi.
Ông có thể chia sẻ là ở góc độ văn hóa hay là nhìn từ kinh tế tài chính thì sẽ như thế nào không ạ?
Cái góc độ văn hóa thì tôi cho rằng như bây tôi nói đấy là một hình ảnh nó phản cảm.
Hình ảnh không đẹp.
Và chúng ta có thể suy diễn ra rất nhiều cái thứ.
Thì chúng ta sẽ có thể nói sau, đấy là cái việc đút lót thánh thần.
Hay là cái việc bôi trơn, hay cái việc lừa dối thánh thần, vân vân.
Thì chúng ta sẽ nói sau.
Còn về mặt kinh tế mà nói thì chúng ta thấy có rất nhiều vấn đề.
Thứ nhất là thí dụ như cái việc in tiền lẻ để làm cái việc này.
Tốn rất nhiều tiền của nhà nước.
Để in tiền ra.
Ngay cả cái việc mà có những cái đình chùa mà người ta nói rằng phải lấy cả ô tô chở cái tiền lẻ.
Rồi đưa ra ngân hàng ấy thì.
Phải mấy chục nhân viên của ngân hàng đếm cái tiền đấy.
Để đưa vào kho hay là.
Phát hành ra.
Rồi một cái điều nữa là nó.
Nó cũng ảnh hưởng đến kinh tế là.
Có thể nói rằng là người ta phải tiêu cái tiền ấy như thế nào.
Người ta sử dụng nó, đếm nó thế nào.
Nó ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta bỏ tiền ra.
Để người ta để in cái tiền đó.
Cho nên có thể nói rằng nó.
Ảnh hưởng rất nhiều đến kinh tế.
Vậy thì Đảng, Nhà nước hay là các cơ quan chức năng thì có cần phải có chế tài hay là quy định gì về vấn đề này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là nên có chế tài, nên có quy định.
Chế tài thì tôi nghĩ rằng thí dụ.
Chế tài chỉ là thế này thôi.
Cái chế tài là.

hạn chế và quản lý tốt cái việc mà in tiền lẻ ra

Và hạn chế và quản lý tốt cái việc mà in tiền lẻ ra.
Và cái tiền lẻ vì sao mà lại đến những cái người đổi tiền?
Cái chuyện kinh tế nó còn là cái việc là thế này.
Những người đổi tiền lẻ đấy.
Là một cái hình thức buôn tiền.
Một cách siêu lợi nhuận mà không phải đóng thuế cho nhà nước.
Vậy thì cái chế tài chủ yếu là in tiền lẻ như thế nào cho hợp lý.
Cái mệnh giá nhỏ đấy.
Cho nó hợp lý.
Thứ hai là quản lý cái đó như thế nào.
Còn những quy định thì tôi cho rằng là những quy định ví dụ như.
Là cái quy định về cái việc là không được.
Ở đền chùa.
Hay là cái việc có thể chế tài những cán bộ đảng viên.
Không được làm cái điều đó, cần phải gương mẫu trước nhân dân.
Vâng, xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức về những chia sẻ vừa rồi.
Để hoạt động tín ngưỡng diễn ra đúng bản chất, không bị bóp méo hay là biến dạng.
Thì các cơ quan chức năng cần phải vào cuộc ráo riết để bài trừ.
Mê tín dị đoan ra khỏi đời sống xã hội.
Từ đó để người dân có cái nhìn đúng đắn hơn về lễ hội.
Và mỗi người dân, mỗi khi chúng ta đi lễ chùa, đi lễ Phật thì hãy đúng với lẽ ở đời.
Đến đây thì cùng dòng chảy báo chí cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với thông tin dự báo thời tiết ngày 18 tháng 2.
Tình trạng đó là mưa rào và rông vẫn sẽ tiếp diễn trên diện rộng tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Tuy nhiên thì cùng với quá trình dịch chuyển từ Tây sang Đông của vùng.
Tụ gió.
Cường độ mưa sẽ có xu hướng giảm dần ở các tỉnh thành khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Nhưng lại gia tăng.
Tại phía đông.
Còn tại vùng núi phía Việt Bắc cũng như là Tây Bắc Bộ thì.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông với lượng mưa dao động sẽ từ 30 đến 70 mm.
Trong 24 giờ.
Đặc biệt ở các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn và Quảng Ninh sẽ có nơi còn lên tới mức là 50 đến 100 mm.
Đáng lưu ý là trong mưa rông thì vẫn có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá ở cấp 1. Vì vậy, người dân nơi đây cần hết sức đề cao cảnh giác.
Nếu thấy dấu hiệu của các hiện tượng thời tiết nguy hiểm nói trên.
Và chúng ta nên có những biện pháp như sau. Thứ nhất là khi ở ngoài trời thì chúng ta tuyệt đối.
Nên tránh mưa.
Vào cái chỗ an toàn và khô ráo.
Tránh những cái chỗ cây cối.
Tránh xa các vật dụng kim loại như là xe đạp, xe máy hay hàng rào sắt.
Còn thứ hai đó là chúng ta phải không tụ tập nhóm người đứng gần nhau, nên cách nhau từ 4 đến 5 mét.
Nếu không tìm thấy nơi trú ẩn an toàn thì hãy cúi người xuống, đặt hai tay lên đầu gối hoặc là che lên tai.
Và tuyệt đối không được nằm xuống đất.
Thứ ba là nếu như trong ô tô thì chúng ta không nên chạm vào bất cứ cái kim loại nào được kết nối với xe.
Thứ tư là nếu trong nhà thì chúng ta nên tránh xa cửa sổ, cửa ra vào.
Tránh cái chỗ ẩm ướt như là bể nước hay là bồn tắm.
Và không nên sử dụng điện thoại.
Thưa quý vị, tiếp tục với hình thái thời tiết của miền Bắc thì cùng với quá trình mưa sẽ là nền nhiệt độ giảm dần.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ chỉ giao động trong khoảng từ 19 đến 24 độ C.
Còn tương tự như miền Bắc thì ngày hôm nay tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh cũng chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên sẽ xuất hiện mưa rông trên diện rộng.
Trong khi đó thì phần còn lại của miền Trung Bộ là các tỉnh Trung Bộ và Nam Trung Bộ thì không chịu tác động.
Của vùng hội tụ gió, trong khi không khí lạnh với cường độ yếu chỉ khiến cho vùng phía Bắc.
Như Quảng Bình, Quảng Trị nhiều mây hơn.
Từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì ít mưa, trời nắng với nền nhiệt độ giao động từ 27 đến 31 độ C.
Vâng, tiếp tục với trạng thái ít mưa, ngày nắng vẫn là thời tiết chủ đạo tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Với nền nhiệt giao động từ 30 đến 34 độ C.
Còn bây giờ thì mời quý vị theo dõi dự báo chi tiết thời tiết cho các vùng trên cả nước.
ngày em đặt phô hình sau mười năm ngày là em đi thử bê ta em không dám thử quần que

Xong rồi cũng làm. Thế nhưng mà thôi thì bác sĩ cũng động viên và thôi cố gắng làm đến cùng thì thôi á. Lần thứ hai em làm thì là có tinh trùng của nhà em, bởi vì làm sau micro TC rồi thì được 3 phôi nhưng mà đặt không thành công. Cứ lần nào cũng hy vọng, xong rồi không được rồi lại thất vọng. Ngày em đặt phôi sau 15 ngày là em biết em đi thử beta, em không dám thử bằng que. Thế là em xuống viện em thử beta luôn thì là được luôn, khoảng hơn 1.500. Thì là về em cứ giữ gìn, rồi bắt đầu theo dõi từ lúc đấy.
Thì bệnh nhân, vợ chồng bệnh nhân này rất là may mắn.
Là sau khi lấy được cái tinh trùng từ cái mổ vi phẫu và tạo phôi được rất nhiều phôi.
Hiện tại vẫn còn phôi trữ và cái lần đầu chuyển phôi thế thì cũng đã sinh được một bé gái.
Nếu mà như một người mẹ làm mẹ bình thường, có thai tự nhiên đã hạnh phúc rồi.
Như em một người trải qua biết bao nhiêu là vất vả.
Mà có được con thì không có gì bằng cả.
Chỉ nhận được tin bệnh viện báo mà không kìm được nước mắt luôn. Qua đây thì em cũng muốn nhắn nhủ tới các cặp vợ chồng vô sinh là nếu mà lần một mình không thành công thì mình cứ hãy cố gắng kiên trì, chứ còn đừng bao giờ bỏ cuộc, nhất định là không được bỏ cuộc. Và cũng đừng bao giờ nghĩ đến cả đổi mình bỏ chồng bỏ vợ rồi mình lấy người khác mình sẽ có con, bởi vì con của là trời cho, mình cứ làm, cứ đi tìm con thì chắc chắn là sẽ thấy. Các cặp mà vợ chồng gọi là hiếm muộn đấy ạ, thì thôi thì cứ yêu thương nhau, cố gắng và hy vọng, bởi vì là bây giờ thì khoa học có tiên tiến, không gì là không thể cả. Chúc mọi người, tất cả các cặp đôi hiếm muộn như vợ chồng em cũng
Thưa quý vị, cho đến nay thì biến chứng của quai bị khiến nhiều người lo sợ đó là khả năng gây ra vô sinh. Đối với biến chứng viêm tinh hoàn và mào tinh hoàn.
nếu mà lần một mình không thành công thì mình cứ hãy cố gắng kiên trì

Bởi vì không có tinh trùng nguyên nhân do quai bị thì là một trong những nguyên nhân mà khả quan có thể tìm thấy tinh trùng ở trong cái tinh hoàn đó bằng phương pháp là mổ vi phẫu tìm tinh trùng từ cái tinh hoàn.

chúc mọi người tất cả các cặp đôi hiếm muộn như vợ chồng em
Cũng sẽ diễn ra các hoạt động vui chơi truyền thống như là múa lân rồng, sư tử, hát chèo, chầu văn, thi đấu cờ người, đấu vật và biểu diễn võ thuật. Mai cũng là ngày rằm tháng Giêng và giờ này có lẽ là nhiều người cũng đã lên kế hoạch để chuẩn bị cho mâm cúng rằm, bởi vì cúng quanh năm không bằng ngày rằm tháng Giêng cho nên phải rất tươm tất. Với những ai lựa chọn đồ chay thì tôi.